Giữa hai nước có nguồn gốc sâu xa và Bình Nhưỡng tin tưởng rằng cuộc gặp lần này giữa nhà lãnh đạo Kim Jong Un và Tổng thống Putin sẽ nâng quan hệ hai nước lên tầm cao mới.
Tôi và Tổng thống Putin đã có cuộc thảo luận chi tiết về tình hình quân sự, chính trị trên bán đảo Triều Tiên và châu Âu.
Chúng tôi đã đi đến kết luận rằng hai nước cần tăng cường hơn nữa hợp tác chiến lược và chiến thuật để đảm bảo an toàn, an ninh và một nền hòa bình lâu dài trong khu vực và trên toàn thế giới.
Tôi chắc chắn rằng chuyến thăm sẽ đóng một vai trò quan trọng trong việc phát triển mối quan hệ hữu nghị truyền thống của chúng ta thành quan hệ đối tác chiến lược không thể phá vỡ.
Về phần mình, ông Putin đánh giá cuộc hội đàm với ông Kim rất hiệu quả.
Tổng thống Putin khẳng định Moscow có thể hỗ trợ Bình Nhưỡng xây dựng hệ thống vệ tinh, cũng như hai bên có thể thảo luận hợp tác trong nhiều lĩnh vực khác.
Lần này như đã thống nhất, chúng ta gặp nhau ở sân bay vũ trụ Vostok.

Chúng tôi tự hào về sự phát triển của ngành công nghiệp vũ trụ của Nga. Нам, конечно, нужно поговорить по вопросам
Tất nhiên, chúng ta cần trao đổi về hợp tác kinh tế, các vấn đề nhân đạo và tình hình trong khu vực. Экономического взаимодействия, по вопросам гуманитарного характера.
Chúng ta có rất nhiều vấn đề cần thảo luận.
Hội nghị thượng đỉnh giữa lãnh đạo Nga và Triều Tiên đang thu hút sự chú ý đặc biệt của Mỹ và các đồng minh.
Washington cảnh báo sẽ triển khai các biện pháp thích đáng nếu cần thiết để chống lại bất kỳ thỏa thuận vũ khí tiềm tàng nào giữa Moscow và Bình Nhưỡng.
Tuy nhiên, các chuyên gia phân tích quân sự cho rằng với việc Bình Nhưỡng đã bị trừng phạt đến mức tận cùng.
Có vẻ như có rất ít lựa chọn thực sự để Washington tăng áp lực lên nước này, và các biện pháp trừng phạt khó có thể ngăn cản Liên minh Moscow-Bình Nhưỡng.
Đặc biệt khi ông Putin và ông Kim thực hiện các bước đi nhằm tăng cường mối quan hệ giữa hai nước.
Để tìm hiểu sâu hơn về triển vọng của mối quan hệ giữa Nga Triều Tiên và ảnh hưởng của nó tới tình hình khu vực và thế giới.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Thiếu tướng, Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Hồng Quân, nguyên Phó Viện trưởng Viện Chiến lược Quốc phòng.
Mời quý vị cùng theo dõi. Cảm ơn ông đã.
việc tìm hiểu khung cụ thể ngay tại thực địa ngành công nghiệp quốc tế của nga
quả đó bày tỏ sẵn sàng giúp đỡ triều tiên phát triển các ngành không gian
cũng như giúp đỡ triều tiên hoàn thiện chương trình phát triển tên lửa hoàn thiện chương trình vũ khí của triều tiên

Cuộc gặp này gợi lại cái quan hệ truyền thống của giữa hai nước, đặc biệt là trong đó Nga, Liên Xô ngày xưa đã từng giúp đỡ Triều Tiên trong cái cuộc chiến tranh Triều Tiên năm 1951.
Và qua đó cũng muốn là Triều Tiên có cái đáp ứng lại, hỗ trợ Nga, cung cấp các cái đạn pháo cho Nga để Nga có thể tiếp tục giữ vững được những vùng đất đang chiếm đóng ở Ukraine.
Thứ ba ấy, thì cuộc gặp công khai ngay tại sân bay này cũng là một cái lời nhắn nhủ đối với Trung Quốc, là vì Trung Quốc thì cũng có vai trò rất lớn đối với Triều Tiên.
Qua cuộc gặp này thì người ta có thể thấy rằng là nếu mà Trung Quốc không tích cực đẩy mạnh quan hệ với Nga thì rõ ràng là Nga sẽ thay thế Trung Quốc đóng vai trò là người anh lớn của Triều Tiên.
Và sẽ giúp Triều Tiên phát triển công nghiệp quốc phòng.
Và phát triển cái hoàn thiện hệ thống quân sự, vũ khí của Triều Tiên.
Theo ông thì đâu là những động lực khiến Bình Nhưỡng và Moscow xích lại gần nhau và ông đánh giá như thế nào về triển vọng mối quan hệ Nga-Triều trong thời gian tới sau cuộc gặp thượng đỉnh lần này?
Chúng ta thấy là cái quan hệ Nga Triều Tiên ấy thì cũng có lúc thăng lúc trầm, lúc nóng lúc lạnh.
Thì bây giờ là cái lúc mà hai bên là đang bắt đầu ấm lên, nóng lên để mà hai bên cùng tìm kiếm những cái đồng minh.
Tạo thành một cái đối trọng với Mỹ và phương Tây.
Cái điểm thứ hai nữa là triển vọng quan hệ thì chúng ta thấy rằng Nga sẽ mở rộng quan hệ với Triều Tiên.
Nga có thể tìm thấy Triều Tiên một cái đồng minh có thể cung cấp cho mình những thứ mà Nga cần như là đạn pháo chẳng hạn.
Vì chúng ta biết là Triều Tiên là cái nước mà sản xuất rất nhiều cái lượng đạn pháo theo cái mẫu của Liên Xô.
Và những cái đó lại tương thích với vũ khí của Nga hiện nay.
Thì đấy là cái mà Nga cần.
Để mà giữ được những cái vùng đất đang ở Ukraine hiện nay.
Cái điểm nữa là họ thúc đẩy cái chương trình vũ khí hủy diệt của Triều Tiên.
Cái điểm nữa thứ ba nữa là Triều Tiên cũng tìm thấy ở Nga cái người có thể cung cấp lương thực thực phẩm cho nhân dân của mình.
Thì Nga có thể sẵn sàng giúp cho cái chuyện này.
Cái điểm thứ hai nữa là tạo thành một cái trục mới, một cái liên minh để đối chọi với Mỹ và phương Tây.
Mà theo như lời của các bạn nói ngay tại sân bay.
Gọi là chống chủ nghĩa đế quốc đấy.
Và cái điểm thứ ba nữa cũng không thể kể đến là nó hình thành một cái trục mới.
Nga, Trung, Triều để mà đối trọng lại Mỹ và phương Tây.
Và đặc biệt là đối chọi là cái liên minh tay ba Mỹ Nhật Hàn.
Vậy thì theo ông, cái cuộc gặp thượng đỉnh Nga Triều Tiên lần này thì sẽ gửi thông điệp như thế nào đến với Mỹ và phương Tây ạ?
Vâng, có chứ.
Rõ ràng là có một cái thông điệp.
Đối với Mỹ phương Tây là cái gia tăng căng thẳng sẽ tăng lên.
Chạy đua vũ trang sẽ tăng lên.
Mà chúng ta biết là Triều Tiên thì cần Nga giúp đỡ cái chuyện là phóng tên lửa để đảm bảo là Triều Tiên đã phóng hai lần thất bại rồi.
Bây giờ tiếp tục muốn phóng lần thứ ba thì là sẽ phải là tìm cái công nghệ mới.
Đó là công nghệ của Nga.
Mà như công nghệ này thì phóng lên thì quan sát được dưới dưới hơn.
Quan sát được rõ hơn.
Các mục tiêu mà quan sát đây nhằm vào ai?
Đó là nhằm vào Mỹ, là Nhật, là Hàn Quốc, những đồng minh của Mỹ ở châu Á.
Thế thì cái này nó sẽ làm cho cái đối phó của Mỹ Nhật Hàn sẽ tăng lên.
Cái điểm thứ hai ấy là cái quan hệ Triều Tiên Nga này thì Mỹ, phương Tây đang lo là sẽ đi đến một cái thỏa thuận vũ khí.
Mà thỏa thuận trao đổi vũ khí này.
Thì sẽ giúp cho củng cố lực lượng của quân Nga ở Ukraine.
Mà đã như thế thì sẽ làm cho cái chuyện là cái hòa bình, giải quyết hòa bình vấn đề ở Ukraine là sẽ có những bước nan giải mới.
Cái điểm thứ ba là không, hiện nay là chúng ta biết là Triều Tiên đã rút khỏi cái hiệp ước không phổ biến vũ khí hạt nhân.
Thế thì bây giờ lại tiếp tục, Triều Tiên sẽ tiếp tục là phóng cái tên lửa mà sẽ là phóng lần thứ bảy đấy.
Và nếu như thế.
Thì cái nguy cơ là chạy đua vũ trang lên vũ trụ ngày càng kéo dài hơn.
Và cái khả năng mà kéo Triều Tiên trở lại cái hiệp định không phổ biến vũ khí hạt nhân là càng khó khăn hơn.
Mà nếu mà Triều Tiên không trở lại cái hiệp định này nữa.
Thì không chỉ Triều Tiên mà có thể sẽ phát sinh thêm các quốc gia khác nữa.
Cũng quan tâm tới chuyện là chạy lên vũ trụ, chạy đua lên này và phá vỡ cái hiệp định không phổ biến vũ khí hạt nhân.